Như chúng tôi đã giới thiệu ở phần trước thì thời gian qua, nhiều các hội nhóm trên mạng xã hội đã xuất hiện những bài giao bán xe máy với giá trị cao, với giá rất rẻ, thậm chí chỉ bằng 1/4 với loại xe ở cửa hàng chính hãng và uy tín.
Việc mua bán xe qua hình thức trực tuyến này thì luôn tiềm tàng những rủi ro, và để nắm rõ hơn hình thức lừa đảo này thì xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Trong thời gian nghỉ Tết, anh Hải cư trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, lên mạng xã hội Facebook để tìm kiếm mua lại xe máy cũ của người khác giao bán để sử dụng.
Sau khi liên hệ và thỏa thuận với người bán xe, anh Hải đã chuyển tiền cọc cho đối tượng. Tưởng sẽ nhận được một chiếc xe ưng ý để có thể đi sau Tết, nhưng đợi chờ mòn mỏi hơn một tuần vẫn không thấy xe đâu. Mình cũng thật sự là mình cũng tin người, thì cũng đặt trước cho họ 1 triệu.

Xe không giấy tờ giá rẻ trên mạng, nhiều đối tượng lừa đảo cũng bị bắt, thế nhưng vẫn rất nhiều người mắc bẫy vì lòng ham rẻ.
Những chiếc xe cũ, không giấy tờ, giá rẻ bằng 1/4 giá trị gốc này thường là những xe trộm cắp hoặc là thủ đoạn để chiếm đoạt tiền cọc của người mua.
Chỉ cần một chút thiếu cảnh giác, người mua sẽ rơi vào tình trạng mất tiền mà chẳng thấy xe đâu.
Hành vi mua bán các cái xe máy trộm cắp để bán lại nhằm kiếm lời đã cấu thành cái tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có. Đây là cái hành vi nó đòi hỏi bắt buộc phải có ba cái dấu hiệu.
Thứ nhất là giữa cái người phạm tội với kẻ trộm cắp là không có cái sự hứa hẹn trước.
Thứ hai là cái tài sản này là họ phải biết rõ đây là cái tài sản trộm cắp.
Và thứ ba là họ đã có cái hành vi chứa chấp tiêu thụ cái tài sản này.
Để phòng tránh đối tượng lợi dụng lừa đảo thông qua việc mua bán trên mạng internet thì mọi người dân cần chú ý.
Tăng cường tìm hiểu.
Nghiên cứu thông tin báo đài về các vụ án lừa đảo qua mạng internet để nắm rõ các phương thức, thủ đoạn cũng như các hình thức lừa đảo qua mạng.
Từ đó đề cao cảnh giác phòng ngừa tội phạm này.
Người dân cần cân nhắc, hạn chế trong việc mua bán hàng hóa trên những trang mạng không có sự kiểm soát của cơ quan chức năng.
Trường hợp người dân bị lừa đảo qua mạng thì phải kịp thời trình báo lên cơ quan chức năng.
Cung cấp đầy đủ thông tin về vụ việc cho công tác điều tra, xác minh truy tìm đối tượng.